Trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 10, tại tỉnh Lào Cai có mưa, mưa rào trên diện rộng, một số nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to, kết hợp mưa lớn phía thượng nguồn sông Hồng, Trung Quốc, đẩy lũ trên sông Hồng đoạn qua thành phố Lào Cai dâng cao bất thường.
Tại nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai cũng có mưa vừa mưa to. Tại xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên đo được lượng mưa 26 mm, xã Sơn Thủy, Văn Bàn 30 mm và thị trấn Văn Bàn 36 mm.
Ở huyện Bát Sát, xã Bản Vược 34,6 mm, Mường Hum 37 mm. Tại huyện Sapa, xã Thanh Phú có mưa to 50,6 mm, Tả Van nhiều hơn 82,6 mm và thị trấn Sapa đạt mức 89,6 mm.
Mưa trên diện rộng đã làm lũ trên các sông suối của Lào Cai tiếp tục dâng cao, gây nhiều nguy hiểm cho người, phương tiện qua lại. Vì vậy, cảnh báo người dân không ra sông suối vớt củi.
Còn tại tỉnh Sơn La, tính đến 16 giờ ngày 11 tháng 10, mưa lũ đã làm 5 người chết, 3 người mất tích và 3 người bị thương. Mưa lũ trên địa bàn tỉnh Sơn La đã làm thiệt hại gần 160 ngôi nhà tại các huyện Phù Yên, Vân Hồ, Mường La, Mộc Châu, Bắc Yên.
Trong đó có khoảng 140 ngôi nhà bị sập đổ cuốn trôi, sạt lở làm thiệt hại trên 180 ha lúa, 48 ha hoa màu bị ngập.
Ngoài ra, mưa lũ tại địa phương đã làm 6 xã của huyện Vân Hồ gồm Triềng Yên, Suối Bàng.
Liên Hòa, Mường Men, Song Khủa, Mường Tè bị cô lập hoàn toàn, làm ngập một số đoạn trên quốc lộ 37, quốc lộ 43.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa, tính đến 17 giờ ngày 11 tháng 10, trên địa bàn tỉnh đã có 11 người chết và mất tích do mưa lũ, trong đó có 7 người chết và 4 người mất tích.
Ngoài ra, mưa bão đã làm cho 39 nhà bị thiệt hại hoàn toàn, hơn 6.000 ngôi nhà bị ngập sâu.
Trong nước, diện tích lúa và hoa màu cũng chịu nhiều thiệt hại sau hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Có hơn 400 hecta lúa bị ngập, 2,5 tấn lúa đã thu hoạch bị cuốn trôi, diện tích hoa màu thiệt hại hơn 20.000 hecta, diện tích nuôi trồng thủy sản bị ngập hơn 4,7 nghìn hecta.
Mưa lũ cũng đã cuốn trôi hơn 1.000 con gia súc, gia cầm.
Tại nhiều vùng dân cư trong tỉnh Nghệ An, đến chiều ngày 11 tháng 10 vẫn còn tình trạng nước ngập.
Có nơi nước đang ngập sâu, chia cắt giao thông, chia cắt các xóm làng.
Thống kê của các ngành chức năng và địa phương trong tỉnh Nghệ An, đợt mưa lũ vừa qua, ít nhất 735 hộ có nhà bị ngập nước.
Có hộ nước ngập gần đến nóc nhà, đe dọa an toàn các gia đình.
Tỉnh Nghệ An đã cử các đoàn gồm lãnh đạo tỉnh, các ngành chức năng và các địa phương trực tiếp xuống các vùng bị ngập lụt trong tỉnh để kiểm tra, chỉ đạo công tác ứng cứu khắc phục hậu quả.
Trong đó, một trong những nhiệm vụ trọng tâm là cung cấp lương thực cho các gia đình và thực hiện các giải pháp di rời, bảo vệ an toàn tính mạng người dân.
Hạn chế đến mức thấp nhất việc để người dân ở lại trong các căn nhà đang còn ngập nước và nguy cơ nước dâng, lũ quét có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An phối hợp với Ủy ban Nhân dân các huyện đã di rời được 154 hộ dân với khoảng 600 người ra khỏi khu vực ngập lụt.